Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Phạm An và Nguyễn Anh Quốc, đều sinh năm 2001.
Trú tại Quảng Nam do hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dùng Facebook thông qua hình thức nhắn tin trúng thưởng.
Vào ngày 23 tháng 4, một thiếu niên 15 tuổi ở huyện Hoàng Hóa nhận được thông báo trúng thưởng điện thoại iPhone 11 Pro Max.
Từ tài khoản Facebook Trâm Thùy theo yêu cầu chuyển tiền lệ phí để làm thủ tục nhận thưởng.
Trong trường hợp này, người bị hại đã chuyển đi hơn 12 triệu đồng.
Với thủ đoạn tương tự, từ tháng 4 cho đến khi bị bắt, đối tượng An và Quốc đã thực hiện 23 vụ lừa đảo khắp trên cả nước.
Tổng số tiền chiếm đoạt là trên 400 triệu đồng.
Công an huyện Hoàng Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm An và Nguyễn Anh Quốc theo quy định của pháp luật.